Xin kính chào quý vị đang theo dõi Thành phố hôm nay.
Thông tin từ Sở Giao dịch Chứng khoán Hà Nội cho biết.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư địa ốc Nova Sài Gòn Royal.
Công ty con của Novaland vừa công bố kết quả chào bán lô trái phiếu không thành công.
Cụ thể, lô trái phiếu NSRCH2223002 của Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư địa ốc Nova Sài Gòn Royal.
Có kỳ hạn 12 tháng kể từ ngày phát hành với mệnh giá 100 triệu đồng một trái phiếu.
ngày phát hành ba mươi chín hai nghìn hai mươi hai và ngày hoàn tất hai mươi chín mười hai nghìn hai mươi hai
Tháng 10 năm 2022. Tuy nhiên, không trái phiếu nào của Nova Sài Gòn Royal được chào bán thành công.
Sài Gòn Royal Residence là dự án khu phức hợp căn hộ, officetel, thương mại.
Nằm tại bến Vân Đồn, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án này đã được Novaland công bố vào tháng 4 năm 2016 và bắt đầu bàn giao vào quý 4 năm 2017.
Trước đó vào hồi tháng 8, Novaland thông báo sẽ phát hành thêm hơn 482 triệu cổ phiếu thưởng.
Với tỷ lệ 24,75% với mục đích là tăng vốn cổ phiếu từ nguồn vốn chủ sở hữu năm 2022.
Về Novaland, công ty này vừa thông qua việc hủy ngày đăng ký cuối cùng 14 tháng 11.
để thực hiện quyền phát hành cổ phiếu để tăng vốn cổ phần từ nguồn vốn chủ sở hữu.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước cho biết sẽ sẵn sàng hỗ trợ thanh khoản.
Đảm bảo khả năng chi trả cho các tổ chức tín dụng, nhất là dịp cuối năm.
Trước tác động của các yếu tố tâm lý và những diễn biến phức tạp của thị trường thế giới.
Ngân hàng Nhà nước đã nhanh chóng, kịp thời thực hiện các vai trò điều tiết của mình.
Thông qua triển khai các công cụ, giải pháp để hỗ trợ thanh khoản hệ thống.
Cụ thể, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước khẳng định. Hỗ trợ cung ứng cho các thương nhân đầu mối, bao gồm cả thương nhân không ký hợp đồng, để kịp thời bổ sung nguồn hàng, đặc biệt những nơi bị thiếu xăng cục bộ. Các
đảm bảo khả năng chi trả cho các tổ chức tính dụng nhất là dịp cuối năm
thông đốc ngân hàng nhà nước cho biết sẽ sẵn sàng hỗ trợ thanh khoản
Một cách hợp lý. Trước đó, Bộ Công Thương cũng đã có văn bản gửi Bộ Công an, Bộ Tài chính.
Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Đề nghị tăng cường các biện pháp đảm bảo nguồn cung xăng dầu.
Cho nhu cầu sản xuất của doanh nghiệp và tiêu dùng của người dân.
Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm Horea nhận định.
Thị trường bất động sản đang trải qua giai đoạn rất khó khăn.
Đang đứng trước khả năng rơi vào suy thoái.
Khi thanh khoản tại một số tập đoàn doanh nghiệp bất động sản cũng đang bị giảm sâu.
Thậm chí có thể bị mất thanh khoản.
Theo Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh, đến tháng 6 năm 2000.
Số liệu của 45 doanh nghiệp bất động sản niêm yết trên sàn chứng khoán.
Ghi nhận khoảng 273.373 tỷ đồng hàng tồn kho, chiếm quá nửa giá trị tài sản.
Và đáng quan ngại đối với hàng tồn kho thuộc các dự án dở dang.
Nên cần tháo gỡ vướng mắc về pháp lý.
Ngoài ra, giai đoạn 2023.
2024, ước khoảng 790.000 tỷ đồng trái phiếu doanh nghiệp đáo hạn.
Nên rất cần cơ chế chính sách của nhà nước tạo điều kiện.
Để thị trường bất động sản vận hành thông suốt.
Trong đó, Hiệp hội Bất động sản Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị xem xét nới room tín dụng.
Thêm khoảng 1 đến 2% để có thêm nguồn vốn tín dụng khoảng 100.000 đến 200.000 tỷ đồng.
Nhằm hỗ trợ cho nền kinh tế trong giai đoạn cao điểm cuối năm.
Đồng thời kiến nghị cần có kết luận dứt điểm các dự án sử dụng quỹ đất.
Có nguồn gốc đất công hoặc do cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Bị dừng triển khai từ năm 2017 đến nay để tăng nguồn cung nhà ở.
Và tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp chủ đầu tư dự án.
Tại Việt Nam những năm gần đây, nhà nước đã ban hành các chính sách và cơ chế.
Để thúc đẩy phát triển năng lượng tái tạo như chiến lược phát triển năng lượng tái tạo.
Cơ chế hỗ trợ giá mua điện sinh khối, điện mặt trời, điện gió.
Cũng như gia tăng bổ sung vào quy hoạch điện các dự án điện gió.
Điều này cũng hỗ trợ tốt cho nhóm cổ phiếu năng lượng tái tạo trên sàn.
Tuy vậy, trên sàn chứng khoán hiện tại lại khá vắng bóng các cổ phiếu ngành năng lượng tái tạo này.
Hiện nay trên thị trường chứng khoán có những doanh nghiệp phát triển năng lượng tái tạo.
Như Bamboo Capital, mã BCG, Điện Gia Lai, mã GEG, Recorporation, mã REE.
Hado Group, mã HDG, xây lắp điện 1, mã PC1.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, không phải các doanh nghiệp này chỉ đầu tư mỗi năng lượng tái tạo.
Bởi doanh thu về mảng này trong tổng doanh thu của doanh nghiệp vẫn chiếm phần nhỏ.
Đơn cử như tại REE, con số lợi nhuận đóng góp của mảng năng lượng mặt trời năm qua là 71 tỷ đồng.
Chưa đến 4% tổng lợi nhuận toàn hệ thống.
tuy nhiên các doanh nghiệp đang tích cực huy động từ nhiều nguồn vốn vay phát hành cổ phiếu

nhờ những kỳ vọng về ngành một số cổ phiếu của doanh nghiệp này đã có mức tăng rất mạnh
Vốn vay, phát hành cổ phiếu để đẩy nhanh đầu tư vào các dự án năng lượng tái tạo. Nhờ những kỳ vọng về ngành, một số cổ phiếu của doanh nghiệp này.
Đã có mức tăng rất mạnh. Một vài cổ phiếu ngành năng lượng tái tạo có mức tăng mạnh mẽ như ASM tăng hơn 193,5%.
Tính từ đầu tháng 4 đến đầu tháng 10, mã BCG tăng gần 92%.
Đầu tiên là cái tình trạng pha loãng thì nó vẫn còn tương đối khá là thấp.
Và phần lớn chủ yếu tập trung ở với những cái doanh nghiệp mà có cái mức độ thanh khoản thấp.
Như vậy thì ít cái sự tác động từ thị trường nó khá là thấp, nó khá là ít, kể cả bất chấp thị trường chỉ số VN-Index giảm trong thời gian vừa qua.
Năng lượng tái tạo thì cũng là một trong những doanh nghiệp đang có những cơ chế được hỗ trợ.
Và như vậy thì khi mà cái khả năng tiếp cận chi phí vốn thấp cùng với đó là cái mức tăng trưởng duy trì.
Thì đó là một cái điều kiện để giúp cho các nhóm ngành năng lượng tái tạo giữ được cái biên lợi nhuận của mình trong cái thời gian vừa qua.
Theo dự báo, trong những năm tới, công suất tiêu thụ điện sẽ tăng trở lại.
Do đó, việc phát triển một hệ thống điện phù hợp để đáp ứng nhu cầu ngày càng tăng là rất quan trọng.
Theo kế hoạch đến năm 2030, sự phát triển của ngành năng lượng tái tạo mỗi năm trung bình từ 12 đến 15%.
Nên cần có cơ chế hỗ trợ cũng như thúc đẩy các doanh nghiệp.
Ngành năng lượng tái tạo có thêm thuận lợi để phát triển và niêm yết trên sàn.
Nhìn sang một số các nước khác thì các chính phủ các nước khác họ cũng khá là khuyến khích.
Trong việc là đẩy đưa các doanh nghiệp này lên sàn.
Chẳng hạn như là ở Đài Loan chẳng hạn.
Cách đây mấy năm khi mà họ muốn khuyến khích các nhà đầu tư đầu tư vào mảng năng lượng tái tạo.
Thì họ cũng có những cái động chính sách như là giảm thuế cho các doanh nghiệp sẵn sàng niêm yết.
Về mặt vĩ mô, Việt Nam vẫn có một cái lợi thế về tăng trưởng.
Và cái thứ hai là làn sóng dịch chuyển FDI.
Nhu cầu về năng lượng điện là khá cao.
Và cái thứ ba nữa là cái cam kết của chính phủ Việt Nam.
Trong việc đẩy cái tỷ trọng năng lượng tái tạo theo COP26.
Thì như vậy thì đó là những cái điều kiện cần để cho cái nhóm năng lượng tái tạo này.
Sẽ tiếp tục duy trì được cái mức tăng trưởng của mình trong năm 2023 và 2024.
Động lực lớn nhất ở thời điểm hiện tại thì tôi cho rằng nó sẽ đến từ cái năng lượng điện 8.
Và như vậy thì nếu mà chúng ta sớm thông qua được cái cơ chế này.
Thì có thể sẽ là một trong những cú hích sắp tới của nhóm ngành năng lượng tái tạo.
Nhận định về nhóm cổ phiếu này, VN Direct tin rằng các công ty tập trung đầu tư năng lượng sạch.
Có thể phát triển vượt bậc trong những năm tới.
Việc lựa chọn các cổ phiếu phòng thủ có triển vọng tăng trưởng gắn chặt với tăng trưởng kinh tế.
Như nhóm ngành này là một lựa chọn an toàn và hợp lý.
Nhất là khi thị trường vẫn tiềm ẩn nhiều biến động lớn.
Nhà ở xã hội dành cho người có thu nhập thấp là một trong những chính sách phúc lợi mang đầy tính nhân văn.
Tuy nhiên còn nhiều bất cập trong công tác quản lý xét duyệt nhà ở xã hội.
Từ đó tạo ra những kẻ hở cho các đối tượng trục lợi bất chính.
Tại chung cư HQC Plaza, xã An Phú Tây, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Hàng trăm hộ dân nơi đây đang bày tỏ bức xúc với chủ đầu tư về vấn đề này.
Ngày 5 tháng 10, công ty cổ phần tư vấn thương mại dịch vụ địa ốc Hoàng Quân.
Chủ đầu tư dự án chung cư nhà ở xã hội HQC Plaza.
Gửi công văn đến Ủy ban Nhân dân xã An Phú Tây và Ủy ban Nhân dân huyện Bình Chánh.
Về việc thông báo ngưng cung cấp dịch vụ đối với 35 căn hộ vi phạm mục đích sử dụng.
Đồng thời chấm dứt hợp đồng thu hồi số căn hộ trên.
Liên quan đến vụ việc, thành phố An Toàn đã nhiều lần liên hệ với công ty Hoàng Quân.
Song đến nay không nhận được bất kỳ phản hồi nào.
Một hay là khẳng định chúng tôi sai thì chúng tôi có ý kiến là nếu chúng tôi sai.
Thì phải giải quyết theo trình tự của pháp luật, có nghĩa là phải gửi hồ sơ.
Và chứng minh chúng tôi sai qua cơ quan chức năng và phán quyết cuối cùng cơ quan chức năng.
Sổ thì công ty nói là phải đợi phải hơn năm nữa thì mới có sổ.
Thì trong thời gian đó thì công ty sẽ kiếm chuyện bắt tôi là nói là tôi đang cho ở, cho thuê nhà.
Thì bắt tôi sẽ cưỡng chế và muốn hủy hợp đồng là lấy nhà lại.
Khi người dân cho rằng là cái quyền của mình là bị xâm phạm.
Là thời gian cung cấp sổ đỏ là vi phạm thỏa thuận.
Thì người dân có quyền là một là yêu cầu chủ đầu tư phải thực hiện đúng các thỏa thuận đó.
Thứ hai là trong trường hợp chủ đầu tư không thực hiện thì có quyền là khởi kiện ra cơ quan có thẩm quyền ở đây.
Có thể là tòa án hoặc là sở xây dựng làm đơn thư để tìm hiểu xem là lý do tại sao không được cấp sổ.
Và trong trường hợp mà xác định là lỗi của bên chủ đầu tư thì có quyền yêu cầu chủ đầu tư là bồi thường thiệt hại.
Để xử lý tình trạng đối tượng được mua nhà ở xã hội chưa đúng quy định, gây bức xúc trong xã hội.
Bộ Xây dựng đã trình Chính phủ ban hành Nghị định số 16 ngày 28 tháng 1 năm nay.
Cụ thể tại điều 64 của nghị định đã bổ sung vào quy định cụ thể hành vi vi phạm về bán cho thuê.
Cho thuê mua nhà ở xã hội không đúng đối tượng và biện pháp khắc phục hậu quả là buộc thu hồi nhà ở xã hội.
Đối với sự việc tại chung cư HQC Plaza, chuyên gia cho rằng công ty Hoàng Quân thiếu căn cứ khi thu hồi nhà ở xã hội của cư dân. Chủ đầu tư dự án thì là không có cái quyền cắt điện cắt nước khi người dân là có nộp đầy đủ những cái tiền phí dịch vụ, không được quyền là tự ý thực hiện những cái biện pháp mang tính chất là gì cưỡng chế thu hồi, bởi nó không thuộc thẩm quyền của các tổ chức pháp nhân cũng như là người dân. Trong giao dịch thì toàn bộ là phải xử lý bằng các biện pháp hợp pháp như là khởi kiện ra tòa án hoặc là có đơn thư tới các cơ quan quản lý như là.
Dựng, Sở Tài nguyên Môi trường. Đồng quan điểm về việc buộc thu hồi nhà ở xã hội đối với các trường hợp vi phạm nhằm cải thiện nguồn cung so với nhu cầu hiện nay.
Tuy nhiên, luật sư Trần Minh Cường, chuyên gia bất động sản nhận định, việc xử lý cần phải đúng đối tượng, tránh sự lạm quyền.
Ngoài cái chuyện mà chúng ta sẽ bị xem xét xử phạt vi phạm hành chính từ 40 đến 60.
Triệu đồng thì chúng ta sẽ đối với cái trường hợp này chúng ta sẽ được áp dụng cái biện pháp khắc phục hậu quả, đó là buộc cái thu hồi cái nhà ở xã hội này.
Cơ quan chức năng chúng ta cũng như là chủ đầu tư chúng ta phải có cơ sở rõ ràng và xác thực.
Có cơ sở pháp lý về cái việc mà các đối tượng mua hoặc thuê mua này chúng ta sử dụng sai mục đích, sai công năng, thậm chí là sai đối tượng.
Và trong trường hợp mà chúng ta có thể là các bên thuê, bên mua, cũng bên bên mua hoặc bên thuê mua, thậm chí là khách hàng chúng ta trong trường hợp mà nếu bị chủ đầu tư.
Hoặc là các cơ quan chức năng xem xét áp dụng biện pháp buộc thu hồi này mà rõ ràng là chúng ta không có cái hành vi đó hoặc là không có cơ sở rõ ràng việc đó, thì trong trường hợp này các cái khách hàng của chúng ta được quyền khiếu nại.
Luật nhà ở năm 2014 và Nghị định 99/2015 NDCP quy định, người mua nhà chỉ được phép bán chuyển nhượng nhà ở xã hội sau 5 năm kể từ ngày thanh toán toàn bộ tiền mua nhà.
Đồng thời phải đóng các khoản thuế phí đã được miễn trước đó.
Nếu chưa đủ 5 năm kể từ ngày thanh toán, thì người mua nhà ở xã hội chỉ được phép bán lại cho chủ đầu tư dự án.
Không được thực hiện giao dịch với các đối tượng khác.
Do vậy, với những giao dịch liên quan tới nhà ở xã hội, người mua và người bán cần lưu ý những quy định nêu trên để tránh những tổn thất thiệt hại có thể xảy ra.
Vừa rồi là những nội dung trong thành phố hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ Quang Huy xin chào và hẹn gặp lại.